Hôm nay tại Hà Nội, Ban Nội chính Trung ương và Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Phối hợp tổ chức lễ ra mắt cuốn sách.
Kiên quyết, kiên trì đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Góp phần xây dựng Đảng và nhà nước ta ngày càng trong sạch vững mạnh.
Của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Dự lễ ra mắt có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Phó trưởng Ban chỉ đạo.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, lãnh đạo các cơ quan trung ương.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Võ Văn Thưởng nêu rõ.
Nội dung những bài viết tư tưởng, quan điểm chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư trong cuốn sách này.
Được rút ra từ thực tiễn phong phú, thể hiện tầm nhìn, trí tuệ sáng suốt.
Sự chỉ đạo sâu sát, quyết liệt, toàn diện, đầy sức thuyết phục của đồng chí Tổng Bí thư.
Góp phần làm sáng rõ tư duy lý luận của Đảng ta về công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Và xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Cuốn sách cho thấy sự nhất quán giữa nói và làm, sự kiên trì đấu tranh không ngừng nghỉ.
Sự thống nhất giữa những nung nấu nhiều năm và hành động quyết liệt trong đấu tranh.
Với tham nhũng tiêu cực của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Để xây dựng chỉnh đốn Đảng ta ngày càng trong sạch vững mạnh.
Nội dung cuốn sách còn biểu hiện sự đồng tình, ủng hộ, cổ vũ của các tầng lớp nhân dân.
Đại biểu Quốc hội, chính khách, học giả nước ngoài.
Đối với công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực ở Việt Nam.
Cuốn sách là tài liệu rất giá trị cả về mặt lý luận và thực tiễn.
Có thể coi là cuốn cẩm nang về công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực ở nước ta.
Qua cuốn sách này, bạn đọc trong và ngoài nước hiểu rõ hơn về chủ trương đường lối.
Và quyết tâm đấu tranh chống giặc nội xâm.
Ngăn chặn, đẩy lùi, xử lý nghiêm tham nhũng tiêu cực của Đảng, nhà nước ta.
Một cuộc chiến không tiếng súng nhưng vô cùng quyết liệt, cam go.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đề nghị sau lễ ra mắt sách.
Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì, phối hợp với Ban Nội chính Trung ương.
Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật và các cơ quan báo chí.
Bằng nhiều hình thức phong phú, thiết thực, phù hợp, tập trung tuyên truyền.
Giới thiệu về nội dung cuốn sách đến đông đảo cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức và các tầng lớp nhân dân.
Các cấp ủy tổ chức Đảng sớm tổ chức cho cán bộ đảng viên.
Đọc, nghiên cứu, quán triệt sâu sắc nội dung cuốn sách.
Đưa vào nội dung sinh hoạt tri bộ, liên hệ với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực của địa phương, đơn vị mình.
Hệ thống giáo dục quốc dân, nhất là các học viện, trường chính trị, trường đại học, cao đẳng cả nước.
Trên cơ sở nội dung cuốn sách xây dựng thành tài liệu học tập, nghiên cứu về công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Cấp ủy, tổ chức đảng các cấp, các ngành, địa phương cần vận dụng đúng đắn, phù hợp các bài học kinh nghiệm.
Được đúc rút từ quá trình lãnh đạo chỉ đạo công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực nêu trong cuốn sách.
Tại buổi lễ, các đồng chí lãnh đạo đã bấm nút phát hành sách điện tử, tặng sách cho 47 cơ quan đơn vị.